Cảnh sát hình sự công an huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu bố trí bắt quả tang 7 đối tượng đang có hành vi đánh bài ăn tiền tại xã Long Thạnh, huyện Vĩnh Lợi.
Tại hiện trường, cơ quan công an thu giữ một bộ bài tây đã qua sử dụng, 6 điện thoại di động, số tiền trên 70 triệu đồng và một số vật chứng khác.
Cũng liên quan đến đánh bạc, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Vĩnh Long vừa phối hợp với công an huyện Long Hồ bắt quả tang một nhóm đối tượng đánh bạc bằng hình thức đá gà ăn thua bằng tiền.
Vào thời điểm trên, công an tiến hành kiểm tra và bắt quả tang 7 đối tượng đang tụ tập đá gà ăn thua bằng tiền tại khu đất trống thuộc ấp Tân Thạnh, xã Tân Hạnh, huyện Long Hồ.
Tại hiện trường, cơ quan công an thu giữ hai con gà, 11 xe mô tô, 6 điện thoại di động và số tiền gần 29 triệu đồng. Vụ việc được bàn giao cho công an huyện Long Hồ tiếp tục làm rõ và xử lý các đối tượng.
Với hành vi vận chuyển pháo nổ trái phép, Công an huyện Kim Bảng của tỉnh Hà Nam cho biết đang tạm giữ hình sự đối tượng.
Tuấn Hải, sinh năm 1997, trú ở xã An Lao, huyện Bình Lục của tỉnh Hà Nam để điều tra. Trước đó, Công an huyện Kim Bảng đã bắt quả tang Hải đang vận chuyển trái phép pháo nổ tại khu vực tổ 3 chùa Tam Trúc, thị trấn Ba Sao. Tại hiện trường.